Thưa quý vị, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp dịch chuyển dần xuống phía Nam.
Kết hợp với vùng hội tụ gió ở trên cao.
Nên trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Riêng vùng núi có mưa rất to.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Cùng với đó, nguy cơ xảy ra lũ quét xa lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới không quá cao.
Chỉ giao động ở mức là 24 ba mươi ba độ.
Sau đó từ ngày 17 ở Trung Du và Đồng Bằng mưa sẽ giảm đi.
Vì vậy nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Có nơi còn cao hơn.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất ở nơi sung yếu.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ.
Cao nhất là từ 30 đến mức 33 độ.
Sau đó tới ngày 17 thì khi mưa giảm.
Nền nhiệt cũng sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Ở khu vực miền Trung cùng chung xu hướng giảm nhiệt.
Tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Do cũng chịu tác động của vùng hội tụ gió và rãnh áp thấp.
Nên sẽ có mưa với lượng khá.
Giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm đáng kể.
Cao nhất chỉ ở mức là 31 ba mươi ba độ.
Các tỉnh còn lại từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Thì nắng nóng cũng giảm bớt mức độ gây gắt.
Khi nhiệt độ cao nhất chỉ xung quanh ngưỡng là 33 đến 36.
Sáu độ, số điểm.
Vượt ngưỡng 36 độ đã được thu hẹp nhiều.
So với những ngày trước đó.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Nền nhiệt cũng đang trên đà giảm dần.
Cao nhất ngày mai ở mức là 35 ba mươi tám độ.
Và sẽ tiếp tục giảm trong 2 ngày tiếp theo.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mức nhiệt vẫn ở ngưỡng không quá nóng.
Trưa chiều là từ 32 đến 34 độ.
Cần lưu ý là về chiều tối trên khu vực này.
Sẽ vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Cục bộ có thể đi kèm với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Vẫn chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây sẽ có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 32 độ.
Điểm dừng chân cuối cùng là các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới tại đây vẫn có mưa rông.
Trong cơn rông thì cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông thường xảy ra vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng yếu.
Với mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều là từ 31 đến 34 độ.